Thưa quý vị, ngày hôm nay, kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15 tiếp tục ngày làm việc thứ 19.
Trong phiên làm việc ngày hôm nay, việc đề nghị làm rõ độ tuổi đối tượng được hưởng trợ cấp hưu trí xã hội.
Trong luật bảo hiểm xã hội sửa đổi cũng là vấn đề được nhiều đại biểu quan tâm.
Đặc biệt, quy định cần bảo đảm đồng bộ với luật người cao tuổi và Bộ luật Lao động.
Cho ý kiến về quy định trợ cấp hưu trí xã hội tại dự án luật bảo hiểm xã hội sửa đổi.
Đại biểu Mai Thị Thúy băn khoăn với việc đưa đối tượng người từ 75 tuổi trở lên được hưởng trợ cấp hưu trí xã hội.
Đang có sự không đồng nhất so với luật người cao tuổi và Nghị định 20 quy định các chính sách xã hội đối với đối tượng bảo trợ xã hội.
Bởi khi không bổ sung đối tượng này vào dự án luật bảo hiểm xã hội sửa đổi.
Thì nhóm đối tượng này vẫn đang được hưởng trợ cấp xã hội.
Bên cạnh đó, nếu gọi là trợ cấp hưu trí xã hội nhưng bao trùm cả đối tượng chưa từng tham gia đóng bảo hiểm xã hội.
Thì tên gọi này đã phù hợp chưa? Dự thảo luật bảo hiểm xã hội sửa đổi lần này thì lại quy định trợ cấp hưu trí xã hội cho tất cả công dân từ 75 tuổi trở lên không có lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội hàng tháng. Như vậy sẽ bỏ điều 17 trong luật người cao tuổi năm 2009 hay vẫn còn giữ nguyên điều 17? Nếu bỏ thì chế độ bảo trợ xã hội đối với người cao tuổi thuộc hộ gia đình nghèo đang
Hưởng chế độ trợ cấp xã hội hàng tháng thì sẽ giải quyết như thế nào? Tôi kiến nghị ban soạn thảo cần có báo cáo làm rõ hơn quy định này về đối tượng, độ tuổi, tên gọi, mức trợ cấp, các chính sách có liên quan.
Đồng thời băn khoăn về mức hưởng của trợ cấp hưu trí xã hội, đại biểu Huỳnh Thị Phúc cho rằng.
Không nên quy định mức tiền cụ thể vì liên quan đến vấn đề trượt giá và lương hưu ở các thời điểm khác nhau.
Luật của chúng ta là mong muốn là có cái độ bền, độ lâu dài, cho nên là cũng đề nghị là ban soạn thảo và ban thẩm tra.
Cân nhắc xem xét sửa đổi theo cái hướng là quy định ở mức lương cơ sở và tính trượt giá.
Và các cái nội dung cụ thể thì sẽ giao cho chính phủ quy định để phù hợp và có cái mức tương đồng.
Theo hướng tốt hơn so với luật người cao tuổi.
Giải trình về điều này, Bộ trưởng Đào Ngọc Dung nêu rõ đây là vấn đề mà chính phủ.
Ban soạn thảo đã bám sát tinh thần nghị quyết 28 của Trung ương.
Đây là tầng đầu tiên trong hệ thống bảo hiểm xã hội đa tầng.
Trợ cấp hưu trí xã hội do ngân sách nhà nước đảm bảo cho người lao động ở các độ tuổi là cao tuổi.
Và không có lương hưu, không có bảo hiểm xã hội hàng tháng và để có chính sách huy động.
Nguồn lực xã hội bổ sung cho các đối tượng này có mức lương hưu cao hơn.
Phát biểu giải trình tiếp thu các ý kiến của các đại biểu tại phiên thảo luận về dự án luật.
Các tổ chức tín dụng sửa đổi vào chiều nay, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam Nguyễn Thị Hồng khẳng định.
Đây là luật khó, phức tạp, chuyên sâu, có tầm ảnh hưởng lớn.
Vì vậy, những ý kiến đóng góp rất đáng trân trọng của các đại biểu Quốc hội sẽ được tổng hợp đầy đủ.
Nghiên cứu kỹ lưỡng để hoàn thiện dự thảo luật.
Trong dự thảo về dự án luật các tổ chức tín dụng sửa đổi lần này.
Có nhiều quy định được tiếp thu, chỉnh sửa, bổ sung so với dự thảo luật trình Quốc hội tại kỳ họp trước.
Đặc biệt là những nội dung nâng cao khả năng quản trị, điều hành của các tổ chức tín dụng.
Để hạn chế lạm dụng quyền của cổ đông lớn, bổ sung yêu cầu trách nhiệm, các giải pháp.
Từ chính các cổ đông của các tổ chức tín dụng khi các tổ chức này gặp vấn đề.
Trách nhiệm của những người tham gia hội đồng quản trị và ban điều hành của tổ chức tín dụng.
Minh bạch hóa thông tin trong hoạt động điều hành, công khai thông tin về tỷ lệ của các cổ đông nắm giữ từ 1% trở lên.
đặc biệt là những nội dung nâng cao khả năng quản trị điều hành của các tổ chức tín dụng

Bởi vì quy định là để có căn cứ khi mà người ta sai phạm thì mình xử lý được người ta.
Thế còn đâu là cái quan trọng nhất đó là vấn đề tổ chức thực hiện.
Thống đốc Ngân hàng Nhà nước cho biết trong quá trình chỉ đạo điều hành và thanh tra giám sát.
Cũng nhận diện và nhận thức được cần phải tăng cường công tác thanh tra giám sát.
Trong cái quá trình mà chỉ đạo điều hành và thanh tra giám sát thì chúng tôi cũng nhận diện và cũng nhận thức được.
Là cần phải tăng cường cái công tác thanh tra giám sát.
Và đặc biệt là ở các tổ chức tín dụng thì có cái bộ phận kiểm soát, kiểm toán của từng cái tổ chức tín dụng.
Họ phải có trách nhiệm trong cái việc.
Là giám sát tối cao đối với hoạt động của hội đồng quản trị và ban điều hành.
Thì cái này chúng tôi trong thời gian vừa qua Ngân hàng Nhà nước cũng đã tăng cường.
Để họ là cái người chính tại tổ chức tín dụng, họ phải là cái người mà giám sát tối cao.
Và không phải là những người đó phải thực hiện theo những cái ông chủ của ngân hàng.
Với ý kiến đóng góp của các đại biểu Quốc hội trong chiều nay.
Cơ quan soạn thảo sẽ phối hợp chặt chẽ với Ủy ban Kinh tế.
Để nghiên cứu kỹ lưỡng, tiếp thu, giải trình đầy đủ, báo cáo chính phủ.
Để chính phủ có báo cáo với Ủy ban Thường vụ Quốc hội, trình Quốc hội tại kỳ họp lần sau.
Sáng nay tại Hà Nội, Viện Nghiên cứu Chiến lược Chính sách Công thương Bộ Công Thương.
Đã tổ chức diễn đàn đẩy mạnh hiệu quả kết nối cung cầu.
Nhằm giúp các doanh nghiệp và ngành nghề thúc đẩy hiệu quả kết nối cung và cầu, phát triển bền vững.
Diễn đàn đẩy mạnh hiệu quả kết nối cung cầu đóng vai trò quan trọng trong việc xây dựng hệ thống hỗ trợ.
Và chính sách kinh tế để thúc đẩy hiệu quả kết nối cung và cầu.
Từ đó giúp các doanh nghiệp và ngành nghề phát triển bền vững.
Đại diện cơ quan quản lý nhà nước, các hiệp hội, doanh nghiệp, chuyên gia đã cùng thảo luận.
Đánh giá cơ hội và thách thức trong thúc đẩy kết nối cung cầu.
Các chính sách nhằm tháo gỡ khó khăn cho các doanh nghiệp sản xuất kinh doanh.
Trong bối cảnh tình hình thế giới đang đối mặt với nhiều biến đổi và thách thức.
Việc đẩy mạnh kết nối cung cầu không chỉ là cách để thúc đẩy sự phát triển kinh tế.
Mà còn là một hướng đi cần thiết để xây dựng một nền kinh tế mạnh mẽ.
đáp ứng nhu cầu của thị trường và bảo đảm sự tăng trưởng bền vững.
Ngày hôm nay, tại buổi hội thảo quốc tế, các vấn đề đương đại trong kinh tế.
Quản trị và Kinh doanh lần thứ 6 do Trường Đại học Kinh tế Quốc dân tổ chức.
Nhiều nhà khoa học, các chuyên gia kinh tế đến từ các quốc gia đã chia sẻ trao đổi về chủ đề kinh tế số.
Trong điều kiện các động lực tăng trưởng truyền thống đã dần cạn kiệt.
Kinh tế số sẽ tác động mạnh mẽ đến việc tăng cường năng lực cạnh tranh của nền kinh tế và doanh nghiệp.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Tô Trung Thành, Trường Đại học Kinh tế Quốc dân.
Vấn đề lớn của kinh tế Việt Nam hiện nay đó là suy giảm tổng cầu.
Mức tăng trưởng có thể không đạt mục tiêu đề ra.
Trong bối cảnh hiện nay, kinh tế số là động lực quan trọng có.
Tác động làm gia tăng mức đầu tư, tăng tổng cầu của nền kinh tế.
Các nhà khoa học cũng đã đưa ra những phân tích để dự báo.
Định lượng về tỷ lệ tác động đến nền kinh tế.
Cũng như khả năng tác động đến năng suất, năng lực cạnh tranh của kinh tế số.
Về mục tiêu tăng trưởng, các chuyên gia cũng cho rằng năm 2024.
Bên cạnh những giải pháp gia tăng tổng cầu, cần tập trung vào các chính sách trọng cung.
Trong đó quan trọng nhất là cải thiện thể chế kinh tế.
Tạo điều kiện môi trường một cách tốt nhất cho các thành phần kinh tế.
Đặc biệt là khu vực kinh tế tư nhân, các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Ngày hôm nay tại thủ đô Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tiếp tục có buổi làm việc trực tuyến với lãnh đạo của tỉnh Hậu Giang.
Để chuẩn bị cho sự kiện Festival Quốc tế ngành hàng lúa gạo Việt Nam Hậu Giang năm 2022.
Với chủ đề Hành trình trăm năm lúa gạo Việt.
Sự kiện mang tầm quốc tế này sẽ có các hoạt động, lễ hội, hội thảo khoa học.
Hội thi xác lập kỷ lục.
Với mục đích khơi dậy ý chí khát vọng phát triển ngành nông nghiệp, nông dân và nông thôn.
Cùng với đó, festival sẽ có hơn 700 gian hàng sản phẩm ô cốp, ẩm thực các món ngon từ gạo.
Và sẽ có buổi trình diễn máy móc thiết bị, công nghệ canh tác lúa gạo đến từ các quốc gia.
Sự kiện này sẽ được tổ chức từ ngày 11 đến ngày 15 tháng 12 tại tỉnh Hậu Giang.
Cũng trong ngày hôm nay tại tỉnh Lào Cai, Ubnd tp Hà Nội đã tổ chức hội nghị.
Kết nối đầu tư thương mại du lịch Hà Nội và các tỉnh Tây Bắc.
Với chủ đề Kết nối cùng phát triển, Link to Grow.
Tại hội nghị kết nối đầu tư thương mại du lịch Hà Nội và các tỉnh thuộc khu vực Tây Bắc.
Các đại biểu đã giới thiệu môi trường đầu tư, kinh doanh của thành phố Hà Nội, Lào Cai.
và một số tỉnh thành phố thuộc khu vực Tây Bắc.
Kết nối giới thiệu cơ hội hợp tác giữa các doanh nghiệp, nhà đầu tư.
Đẩy mạnh xúc tiến đầu tư thương mại và du lịch các địa phương thuộc khu vực Tây Bắc.
Với tinh thần Hà Nội vì cả nước, cùng cả nước, thông qua chương trình Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Mong muốn góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội các địa phương và tăng cường quan hệ hợp tác.
Gắn bó giữa Hà Nội với các tỉnh, thành phố trong cả nước, kết nối cùng phát triển.
Nhân dịp này, đại diện các cơ quan Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ký kết hợp tác.
Trên các lĩnh vực với các đơn vị của tỉnh Lào Cai.
Hội thảo thúc đẩy xuất khẩu các mặt hàng tiềm năng sang thị trường châu Phi, Trung Đông.
Do Trung tâm Hỗ trợ Xuất khẩu, Cục Xúc tiến Thương mại tổ chức đã diễn ra vào buổi chiều ngày hôm nay tại Hà Nội.
Hội thảo đã cung cấp hỗ trợ doanh nghiệp Việt Nam tìm hiểu, khai thác thông tin, tập quán kinh doanh.
Chính sách thương mại, các mặt hàng tiềm năng khi giao thương tại thị trường châu Phi, Trung Đông.
Hiện doanh nghiệp có thể tận dụng các lợi thế cạnh tranh từ Hiệp định Thương mại Tự do Lục địa châu Phi.
AfCFTA chính thức bắt đầu vào năm 2021 khi các quốc gia thành viên tham gia thành lập một thị trường chung.
Bao gồm cả lĩnh vực thương mại và lĩnh vực đầu tư, với tổng GDP là 3,4 nghìn tỷ đô la Mỹ.
Tính đến quý 3, kim ngạch của Việt Nam với khu vực châu Phi đã tăng 4,7%, đạt 4,35 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó, nhiều mặt hàng nông sản của Việt Nam xuất khẩu sang khu vực đã tăng mạnh về số lượng và giá trị như gạo, cà phê, hạt điều.
Thưa quý vị, sáng nay, Báo Nhân dân đã phối hợp với tỉnh Hà Giang.
Tổ chức buổi tọa đàm, nâng cao chất lượng truyền tải thông tin đến đồng bào vùng sâu, vùng xa, vùng khó khăn, các tỉnh miền núi phía Bắc.
Buổi tọa đàm nhằm tìm ra những phương pháp, cách làm hay để nâng cao chất lượng thông tin.
Truyền tải đến người dân vùng dân tộc thiểu số, vùng đặc biệt khó khăn.
Tại buổi tọa đàm, nâng cao chất lượng truyền tải thông tin đến đồng bào vùng sâu, vùng xa, vùng khó khăn, các tỉnh miền núi phía Bắc.
Các đại biểu đã tập trung trao đổi những vấn đề đang được đặt ra trong công tác thông tin tuyên truyền kinh tế xã hội của tỉnh Hà Giang.
Tính thiết thực, hiệu quả của việc cung cấp thông tin phục vụ đồng bào trong công cuộc xóa đói giảm nghèo, phát triển kinh tế xã hội các tỉnh miền núi phía Bắc.
Giải pháp nhằm tạo được dòng chảy hai chiều giữa các cơ quan truyền thông và đối tượng truyền thông là bà con dân tộc thiểu số.
Việc tăng cường phối hợp hợp tác giữa báo Nhân dân với tỉnh Hà Giang trong việc khai thác các nguồn thông tin, cung cấp kịp thời hiệu quả đến đồng bào và đội ngũ cán bộ lãnh đạo.
Quản lý công chức viên chức các địa phương, địa bàn vùng sâu, vùng xa, vùng khó khăn.
Ngày hôm nay, Ban điều hành đề án giáo dục quyền con người, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Hà Nội.
Đã tổ chức hội thảo chia sẻ thông tin giáo dục quyền con người cấp trung học phổ thông ở Việt Nam hiện nay.
Nhằm có thêm những thông tin lý luận và thực tiễn cho việc triển khai hiệu quả đề án giáo dục quyền con người.
Hội thảo khoa học chia sẻ thông tin giáo dục quyền con người cấp trung học phổ thông ở Việt Nam hiện nay.
thu thập chia sẻ thông tin giáo dục quyền con người cấp trung học phổ thông ở việt nam hiện nay
Bao gồm cả lý luận và thực tiễn cho việc xây dựng, triển khai các tài liệu về giáo dục quyền con người.
Hội thảo cũng làm rõ luận cứ khoa học thực tiễn và đề xuất các giải pháp nhằm đưa các nội dung phương pháp giáo dục quyền con người.
Cấp trung học ở nước ta trong thời gian tới để đạt được hiệu quả cao hơn, góp phần bảo đảm thúc đẩy quyền con người ở Việt Nam ngày càng tốt hơn.
Đề án đưa nội dung giáo dục quyền con người vào chương trình giáo dục trong hệ thống giáo dục quốc dân.
Hoạt động giáo dục quyền con người đã được tăng cường thêm một bước.
Xét về cả nội dung và phạm vi tổ chức.
Mục tiêu theo đề án đến năm 2025, 100% các cơ sở giáo dục trong hệ thống giáo dục quốc dân tổ chức giáo dục quyền con người cho người học.
Hiện thủ đô có hơn 100.000 người khuyết tật.
Việc hỗ trợ giải quyết việc làm giúp người khuyết tật tự tin vượt lên hoàn cảnh, có thu nhập ổn định.
Là mục tiêu của phiên giao dịch việc làm lồng ghép tuyển dụng lao động người khuyết tật năm 2023 được tổ chức ngày hôm nay.
Phiên giao dịch việc làm lồng ghép tuyển dụng lao động người khuyết tật của thành phố Hà Nội.
Có 38 đơn vị doanh nghiệp tham gia với 1.080 chỉ tiêu tuyển dụng và tuyển sinh.
Đặc biệt có 15 doanh nghiệp, cơ sở dạy nghề có sử dụng lao động là người khuyết tật tham gia với 375 chỉ tiêu tuyển dụng và tuyển sinh.
Đây là cơ hội cho lao động là người khuyết tật tự tin tìm kiếm được việc làm, địa chỉ đào tạo nghề phù hợp.
Để từ đó tham gia vào thị trường lao động, tạo ra thu nhập, ổn định cuộc sống bản thân.
Thưa quý vị, theo Bộ Y tế, nước ta liên tục ghi nhận các trường hợp mắc bệnh đậu mùa khỉ.
Tính tới nay đã có gần 60 ca bệnh.
Bộ Y tế cũng cho biết nhiều khả năng Việt Nam sẽ tiếp tục ghi nhận các ca bệnh mới bởi mầm bệnh đã xâm nhập vào cộng đồng.
Vì vậy, các địa phương cần tăng cường giám sát chặt chẽ tình hình để dịch bệnh không bùng phát mạnh.
Trước số ca mắc tăng nhanh, trong đó có một ca tử vong.
Vừa qua, Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế đã có văn bản đề nghị.
Giám đốc Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo triển khai việc giám sát, phát hiện sớm ca bệnh, nguồn lây bệnh đậu mùa khỉ.
Bên cạnh đó là sự chung tay của các đơn vị.
Trên những cái kết quả khuyến cáo của toàn cầu, đấy là 90% là nhóm nam đồng giới.
Và 80% trong số họ là những cái người mà nhiễm HIV/AIDS.
Chính vì vậy thì chúng tôi cũng đã phổ biến thông qua những cái lớp tập huấn.
Cho những cán bộ y tế trong hệ thống phòng chống HIV/AIDS.
Các cái phòng khám OPC, các cái phòng khám PrEP, các cái hoạt động liên quan đến hướng dẫn tư vấn xét nghiệm.
Để yêu cầu tất cả các cán bộ y tế đó là khi các cái nhóm mà nam quan hệ đồng giới đến.
Thì một cách để tư vấn, để truyền tải, để nâng cao kiến thức hiểu biết.
Người mắc bệnh đậu mùa khỉ có thể lây cho đối phương qua tiếp xúc da và vết loét.
Nếu mắc bệnh đậu mùa khỉ với những trường hợp có sức đề kháng bình thường.
Thì tiên lượng bệnh tốt, không gây bệnh nặng và tử vong.
Người bệnh có thể hồi phục sau 21 ngày.
Tuy nhiên, bệnh có thể tiến triển nặng ở những người có sức khỏe đề kháng kém.

Vào thì nó thành các ổ viêm nhiễm trùng. Bệnh đậu mùa khỉ đã được ghi nhận tại hơn 100 nước ngoài vùng lưu hành.
Với địa bàn rộng, việc giao lưu đi lại không hạn chế.
Thì nguy cơ bệnh xâm nhập vào Việt Nam là hiện hữu.
Để phòng chống bệnh đậu mùa khỉ, cần tránh tiếp xúc gần với người có triệu chứng.
Khi nghi ngờ bị nhiễm bệnh, cần tuân thủ việc cách ly.
Kịp thời tới cơ sở y tế để tránh lây nhiễm cho cộng đồng.